Tại xã Tân Hóa, huyện Minh Hóa, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Bình phối hợp với huyện Minh Hóa tổ chức khánh thành và bàn giao 64 nhà bè vượt lũ cho hộ nghèo, cận nghèo.
Tân Hóa là vùng rốn lũ, vì vậy để chia sẻ giúp đỡ các hộ nghèo có hoàn cảnh khó khăn trong mùa mưa lũ.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Bình đã trích từ quỹ vì người nghèo làm 64 nhà bè vượt lũ với tổng kinh phí gần 1,5 tỷ đồng.
Sau 2 tháng thi công, đến nay công trình đã hoàn thành đúng mẫu thiết kế, bảo đảm chất lượng.
Đặc biệt từ thực tiễn mưa lũ của địa phương, đơn vị thi công đã có rất nhiều cải tiến nhà bè phù hợp.
Mang tính khoa học cao và hình thức đẹp, độc đáo, chắc chắn, hiệu quả sử dụng lâu dài.
Bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân trong mùa mưa lũ.
Dịp này, lãnh đạo tỉnh ủy Quảng Bình đã tặng quà Tết cho 10 hộ gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn của xã Tân Hóa.
Và trao biển tượng trưng hỗ trợ sửa chữa 97 nhà ở cho đồng bào Rục ở xã Thượng Hóa, huyện Minh Hóa.